Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã tiếp thân mật Chủ tịch Đảng Công nhân Hungary Gyula Thuime.
Chủ tịch Đảng Công nhân Hungary Gyula Thime nhấn mạnh là đảng đối lập tại Hungary.
Nhưng Đảng Công nhân Hungary luôn ủng hộ chính sách của Thủ tướng Hungary Viktor Orbán.
Về tăng cường củng cố quan hệ truyền thống hữu nghị Hungary Việt Nam.
Vui mừng khi thấy Đảng Cộng sản Việt Nam đã tổ chức thực hiện thành công đường lối đổi mới.
Ngày càng khẳng định được vai trò vị thế của mình trong lãnh đạo đất nước.
và ngày càng có vị thế cao trên trường quốc tế.
Kinh nghiệm của Đảng Cộng sản Việt Nam là bài học quý giá của các đảng Cộng sản trên thế giới.
Vui mừng được gặp lại đồng chí Jules Thuy và những người bạn thân thiết của nhân dân Việt Nam.
Tổng Bí thư khẳng định đường lối nhất quán của Đảng Cộng sản Việt Nam.
Trong quan hệ với Đảng Công nhân Hungary, mong muốn trong thời gian tới.
Đảng Cộng sản Việt Nam và Đảng Công nhân Hungary tăng cường trao đổi đoàn.
Sang thăm lẫn nhau để cùng trao đổi thông tin và kinh nghiệm hoạt động.